Cắt đuôi, tránh bị phát hiện trước khi quay trở về khu trọ của Nguyễn Duy Khánh.
Tuy nhiên, cả nhóm này đã nhanh chóng bị bắt khi đang ở khu nhà trọ này.
Chiếc xe máy cướp được của bị hại vẫn chưa kịp mang đi tiêu thụ.
Đấu tranh mở rộng, các đối tượng khai nhận.
Trước khi gây ra vụ cướp xe máy, bọn chúng đã gây ra hai vụ cướp khác nhưng không lấy được tài sản.
Nhóm này thống nhất với nhau nếu cướp được xe có giấy tờ thì để sử dụng làm phương tiện đi lại.
Còn cướp được xe không có giấy tờ, điện thoại thì đem bán chia nhau tiền.
Nếu cướp được tiền thì chia nhau chi tiêu cá nhân.
Một số phương thức mà các đối tượng sử dụng như nhìn ngó quanh các tuyến đường khi phát hiện con mồi.
Sẽ áp sát giật tài sản rồi nhanh chóng bỏ chạy.
Hoặc chúng sẽ cho một xe cản đầu xe nạn nhân.
Gian cảnh một vụ va chạm giao thông làm nạn nhân mất cảnh giác để đồng bọn áp sát cướp giật.
lợi dụng đêm khuyến khách
Đêm khuya tại khu vực ít người qua lại, các đối tượng sẽ chặn đầu xe nạn nhân để cướp giật.
Nhất là lợi dụng sơ hở của người sử dụng điện thoại trên đường phố.
Hoặc mang các trang sức, tài sản có giá trị để tiếp cận gây án.
Thủ đoạn hơn khi bị truy đuổi.
Đồng bọn của đối tượng sẽ thực hiện hành vi ngăn cản gây khó khăn cho người truy bắt.
Một thực tế cho thấy, ngày càng các nhiều vụ cướp giật liên quan đến các đối tượng mà ở tuổi đời còn rất trẻ.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến việc các đối tượng trẻ phạm tội.
Trong đó có hai nguyên nhân thường thấy nhất là do nghiện ma túy và nghiện game.
Tình hình tội phạm vị thành niên ngày càng diễn biến phức tạp, độ tuổi phạm tội ngày càng trẻ hóa.
Có những đối tượng mới ở độ tuổi thiếu niên nhưng đã thực hiện các hành vi phạm tội nghiêm trọng.
Như trộm cướp, giết người, buôn bán, sử dụng ma túy.
Thậm chí có nhiều trẻ em có những hành vi phạm tội có tổ chức.
Có mục đích, tính toán, mưu đồ phạm tội rõ ràng, rành mạch, gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng không ít trường hợp khó xử lý, không thể xử lý vì chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Câu chuyện về những tên cướp tuổi thiếu niên đã đặt ra câu hỏi nhức nhối về trách nhiệm giáo dục.
Quản lý của gia đình và xã hội.
Với lý do không học nổi nữa, Hậu sinh năm 2003, Bằng sinh năm 2003.
Tiến sinh năm 2000 và Phúc sinh năm 2002, cùng ngụ tại huyện Hóc Môn, tp hcm.
Đã bỏ học từ cấp hai.
Dù gia đình không khá giả nhưng cả bốn luôn được cha mẹ cưng chiều, không phải làm lụng, nên thường xuyên tụ tập cùng nhau.
Trong mắt gia đình, chúng là những đứa trẻ ngoan cho đến khi cả bốn bị bắt và bị truy tố về tội cướp giật tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm, để có tiền tiêu xài, Hậu đã rủ Tiến bằng Phúc sử dụng xe gắn máy để cướp tài sản của người đi đường.
Sau khi bị bắt, chúng khai nhận chỉ trong 2 ngày đã thực hiện liên tiếp 6 vụ cướp giật tài sản với 4 sợi dây chuyền vàng và một chiếc điện thoại di động.
Tất cả đã được tiêu thụ hết. Tuy nhiên, chỉ có một vụ xác định được bị hại nên tòa án xét xử vụ này.
Trả lời thẩm vấn của tòa, các bị cáo khai vì cần tiền chơi điện tử, Hậu đã rủ ba tên còn lại cướp tài sản.
Ngày 1 tháng 10 năm 2019, Hậu chở Tiến chạy trước.
Bằng điều khiển xe máy, chở Phúc chạy phía sau, đến khu vực quận 12 phát hiện con mồi.
Hậu vượt lên áp sát xe của bị hại để Tiến giật dây chuyền trên cổ, nhưng sợi dây chuyền bị đứt rơi xuống đường.
Bị hại nhặt lại rồi dùng xe máy đuổi theo Hậu và Tiến.
Bằng và Phúc chạy phía sau thấy vậy đã vượt lên cản đầu xe người này để nhóm tẩu thoát.
Sự liều lĩnh và táo tợn của bốn tên này đã vượt xa mức tưởng tượng của những người cha mẹ.
Tham dự phiên tòa xét xử sơ thẩm hôm ấy.
Đại diện Viện Kiểm sát hỏi Hậu.
Bị cáo có biết mình chưa đủ tuổi lái xe?
Dạ biết, Hậu trả lời.
Vậy bị cáo mua xe để làm gì?
Để chạy cho vui.
Bị cáo lấy tiền đâu để mua xe?
Hậu trả lời anh bị cáo cho.
Mua xe với giấy tờ, biển số giả nhưng ba mẹ bị cáo vẫn đồng ý à?
Hậu trả lời, bị cáo nói dối ba mẹ là giấy tờ thật.
Những câu hỏi.
Tương tự cũng được đại diện viện kiểm sát hỏi bằng.
Người sở hữu chiếc xe máy còn lại cũng giống Hậu.
Dù chưa đủ tuổi nhưng Bằng vẫn được gia đình cho tiền mua xe máy.
Để đi lại hàng ngày.
Và đó cũng là chiếc xe mang biển số giấy tờ giả.
Liên quan đến trách nhiệm giáo dục quản lý của người giám hộ.
Tòa hỏi vợ chồng bà Huệ là cha mẹ của Hậu.
Về mục đích mua xe máy cho con.
Bà Huệ khai mua xe vì Hậu thích.
Chứ không biết con sẽ dùng làm phương tiện gây hậu quả.
Bà Huệ kể.
Vợ chồng bà có ba người con, Hậu là con út.
Chỉ trong mấy ngày tôi đi nuôi con gái sinh em bé.
Và chăm chồng bị tai nạn tại bệnh viện.
Mà thằng Hậu gây nên nông nỗi này.
Không biết ai xui chứ ở nhà nó hiền lắm.
Tôi ở nhà là nó quấn quýt cả ngày.
Nói đoạn, bà hòa khóc nức nở.
Đứng ở bên cạnh.
Người đàn ông với một chân bước khập.
Khãnh là cha của Hậu.
Ông cúi đầu rấm rứt khóc khi nghe tiếng chủ tọa phiên tòa.
Hỏi trách nhiệm dạy dỗ của con mình.
Ngồi gần đó là mẹ của Phúc.
Người đàn bà tiều tụy, mắt đỏ hoe.
Không một phút rời mắt khỏi con trong suốt phiên tòa.
Mới bước vào trong phòng xét xử, bà đã vội nhắc con.
Nhét túi quần vào trong đi con.
Nghe tiếng mẹ, Phúc liền chỉnh lại một bên túi quần.
Rồi gục mặt xuống đất.
Mẹ Phúc là một cán bộ làm công tác xã hội.
Khi được hỏi sao bà không tìm việc cho Phúc?
Bà bảo, có chứ.
Theo mẹ Phúc, do từ nhỏ Phúc từng bị.
Tràn dịch màng phổi nên khả năng lao động hạn chế.
Phúc nghỉ học từ năm lớp 6, bà cố gắng.
Tìm việc làm cho con, tránh thời gian nhàn rỗi.
Tụ tập bạn bè. Nhưng chỉ được một thời gian.
Xót con lao động vất vả, bà lại.
Cho con nghỉ việc. Thằng Phúc hiền lắm.
Tôi quản lý con 24 trên 24 giờ.
Tôi biết thằng Hậu, thấy thằng nhỏ hiền lành.
Tôi an tâm cho con chơi cùng. Không ngờ tụi nhỏ.
Lại tụ tập đi cướp giật. Nói đứt lời.
Nước mắt bà tuôn dài.
Họ đã khóc vì thương con, nhưng đó là những.
Giọt nước mắt xót xa khi những đứa trẻ được nuôi dưỡng.
Với kỳ vọng trở thành người tử tế, nhưng.
Ở tuổi thiếu niên bỗng trở thành những tên cướp và.
Phải trả giá cho hành vi phạm tội của mình.
Nguyên nhân chính của thanh thiếu niên phạm tội.
Là do lối sống buông thả của bản thân của các đối tượng.
Cũng như thiếu sự quản lý giáo dục của gia đình.
Phụ huynh. Hiện nay, mạng xã hội kết nối.
Thông tin mạnh mẽ, các đối tượng càng dễ dàng.
Lập hội, nhóm rủ dê, lôi kéo, kích động.
Người khác tham gia gây án. Sự hạn chế.
Hiểu biết pháp luật cũng là nguyên nhân khiến cho.
Các đối tượng manh động, liều lĩnh khi gây án.
Và cũng để tránh cướp giật vào ban đêm.
Cơ quan công an cảnh báo người dân không nên mang.
Theo nhiều tiền bạc, tài sản, trang sức có giá trị.
Khi tham gia giao thông, không treo túi xách đựng tiền.
Tài sản có giá trị ở tay lái xe hoặc giỏ xe.
Không đeo trang sức có giá trị, phải nâng cao.
Cảnh giác xung quanh, không được sử dụng điện thoại di động.
Khi đang điều khiển phương tiện giao thông. Không.
Nên dừng, đậu xe hoặc ra ngoài buổi tối.
Tại các khu vực vắng người, nếu có việc bắt buộc.
Phải đi ngang khu vực này nên đi từ hai người trở lên.
Nếu không may bị cướp.
Cướp giật tài sản hoặc bị khống chế để cướp.
Tài sản, người dân phải giữ bình tĩnh, xử lý.
Linh hoạt để hạn chế rủi ro. Cẩn thận quan sát.
Kỹ về đặc điểm nhận dạng của đối tượng như.
Vóc dáng, giọng nói, các đặc điểm dễ nhận biết.
Phương tiện sử dụng của đối tượng.
để cung cấp cho cơ quan công an